Hai trận động đất liên tiếp có cùng độ lớn là 5,3 độ Richter đã làm rung chuyển miền Trung Nhật Bản.
Song chưa có thông báo về thiệt hại cũng như là cảnh báo sóng thần.
Như vậy là chỉ riêng từ đầu tháng 5 đến nay thì Nhật Bản đã ghi nhận tổng cộng là 4 trận động đất.
Theo cơ quan khí tượng Nhật Bản JMA, vào lúc 12 h 17 phút trưa 19 tháng 5 giờ địa phương.
Một trận động đất cường độ 5,3 đã làm rung chuyển khu vực ngoài khơi tỉnh Fukushima.
Miền trung nước này với tâm chấn ở độ sâu 50 km.
Chưa đầy một giờ sau đó, một trận động đất khác có cùng độ lớn đã xảy ra sâu trong đất liền.
Thuộc tỉnh Gifu, cũng tại miền trung Nhật Bản, với tâm chấn ở độ sâu 10 km.
Cả hai trận động đất đều ở cấp 4 trong thang cường độ động đất của Nhật Bản.
Cơ quan giám sát hạt nhân của Nhật Bản vẫn chưa ban bố cảnh báo về những bất thường.
Tại các nhà máy điện hạt nhân trong vùng.
Trước đó, Nhật Bản cũng ghi nhận hai trận động đất, trong đó một ở tỉnh Chiba hôm
Sáu tháng 5 và.
nhật bản cũng ghi nhận hai trận động đất ở biển phía đông nhật bản hôm mười một tháng năm